Thực hiện chương trình hỗ trợ xây dựng mái ấm công đoàn cho các đoàn viên, người lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Năm 2019, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã vận động các nguồn lực xã hội, hỗ trợ kinh phí xây dựng và trao 16 nhà máy ấm.
Đây là việc làm hết sức ý nghĩa, giúp cho đoàn viên công đoàn còn khó khăn có cơ hội xây dựng được những ngôi nhà kiên cố.
Chồng mất sớm, một mình chị Nguyễn Thị Đông, đoàn viên công ty trách nhiệm hữu hạn Eidai Việt Nam phải nuôi hai con nhỏ trong căn nhà cấp 4 dột nát.
Với thu nhập chỉ 4,8 triệu đồng một tháng, cuộc sống của mẹ con chị rất khó khăn.
Biết được hoàn cảnh của chị, công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các cấp ngành địa phương và doanh nghiệp nơi chị Đông làm việc.
Quyên góp được 40 triệu đồng ủng hộ chị xây nhà mái ấm công đoàn.
Tôi cũng rất là cảm ơn liên đoàn tỉnh, liên đoàn tỉnh.
Công đoàn công nghiệp và công đoàn công ty đã tạo điều kiện cho một mái ấm.
Cùng với chị Đông, nhiều đoàn viên công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở của tỉnh Hà Nam.
Cũng đã có được niềm vui hạnh phúc khi được ở trong những mái ấm công đoàn kiên cố.
Năm 2019, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đặt mục tiêu xây dựng 9 nhà mái ấm công đoàn.
Nhưng đến nay đã có 16 nhà mái ấm công đoàn được bàn giao cho đoàn viên có hoàn cảnh khó khăn.
Năm 2020, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam phấn đấu bàn giao 20 nhà mái ấm công đoàn cho đoàn viên.
Thực hiện kế hoạch của Tổng Liên đoàn giao cho đến giờ phút này.
Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã hoàn thành và hoàn thành xuất sắc cái nhiệm vụ về cái công tác phát triển các nhà mái ấm công đoàn.
Chúng tôi cũng hy vọng và tin tưởng rằng những năm tiếp theo chúng tôi tiếp tục thực hiện.
Và chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho những công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Và tiếp tục tổ chức thực hiện tốt cái việc trao nhà mái ấm công đoàn trong năm 2019.
Chương trình xây nhà mái ấm công đoàn là hoạt động mang ý nghĩa nhân văn cao cả.
Giúp đoàn viên công nhân lao động nghèo an cư lạc nghiệp, yên tâm lao động sản xuất, vươn lên trong cuộc sống.
Qua chương trình, vai trò vị thế của tổ chức công đoàn cũng được nâng cao.